Dưới sự chủ trì của bà Nguyễn Thúy Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Phiên họp giải trình về chất lượng và hiệu quả hoạt động của mạng lưới y tế tuyến cơ sở đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham gia giải trình ý kiến các đại biểu nêu có Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Thứ trưởng, Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Nguyễn Thị Minh.
Tại phiên họp, các đại biểu nhấn mạnh, những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chính sách đầu tư cho y tế cơ sở.
Nhưng hiện nay, chất lượng hoạt động tuyến y tế cơ sở vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Nhất là tuyến y tế vùng sâu vùng xa.
Thẳng thắn nhận trách nhiệm về các khó khăn bất cập các đại biểu nêu là đúng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho rằng đây cũng là trách nhiệm chung của toàn xã hội cũng như bộ ngành liên quan.
Chắc không thể nào đầu tư cũng như cơ chế tài chính và đặc biệt là các cái chính sách vĩ mô khác.
Chúng tôi thấy độ khoảng 10 năm nay thì Quốc hội ra mấy cái nghị quyết là nghị quyết 68, nghị quyết 18.
Và chính phủ với 2348 của Trung ương thì y tế cơ sở đã được quan tâm nhiều hơn nữa.
Trước thì cũng nghị quyết 46 Bộ Chính trị đã quan tâm rất nhiều.
Tuy nhiên là quan tâm nhưng mà nguồn lực thì đấy, các đồng chí thấy là cho đến giờ này.
Thì chưa có một cái nguồn chính thức nào cho trạm y tế xã.
ODA cũng như là trái phiếu.
Thế còn ngân sách thì cứ nói ngân sách chung.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết, một trong những nguyên nhân khiến chất lượng y tế tuyến cơ sở kém.
Chính là do nguồn nhân lực thiếu và yếu về chất lượng và đào tạo.
Bộ Y tế đã thực hiện triển khai thí điểm mô hình bác sĩ gia đình từ năm 2000.
Phấn đấu tầm nhìn trong tương lai 10 năm nữa sẽ có khoảng 80% trạm y tế xã trong cả nước thực hiện lộ trình bác sĩ gia đình.